Giải quyết mâu thuẫn bằng hành vi bạo lực dẫn đến nạn nhân bị thương tích nặng.
Đối tượng Nguyễn Thanh Hà, chú thành phố Buôn Ma Thuột vừa bị bắt tạm giam 4 tháng về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Nguyễn Đức Hưng, trú tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Cả Hà và anh Hưng đều là tài xế xe ô tô tải chở hàng.
Ngày 28 tháng 4, sau khi đi nhậu về, Hà mang theo hung khí đến nhà gặp anh Hưng để giải quyết mâu thuẫn trước đó.
Lúc này hai bên xô xát lao vào đánh nhau. Hà đã dùng hung khí đánh anh Hưng ngã gục ngay tại chỗ.
Rất may anh Hưng sau đó đã gọi được người nhà đến đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Nhưng tỷ lệ thương tật là 47.
Sau một thời gian tiếp nhận hồ sơ từ công an thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra.
Đến nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã có đủ căn cứ bắt tạm giam Thanh 4 tháng để điều tra về tội giết người.
Công an huyện Đô Lương.
Tỉnh Nghệ An vừa truy bắt thành công đối tượng cướp tài sản liều lĩnh, manh động, có vũ khí nóng.
Vào khoảng 18 h 25 phút hôm qua, 31 tháng 8, một người dân ở khu vực xã Yên Sơn, huyện Đô Lương, Nghệ An.
Bị một nam thanh niên dùng súng khống chế, cướp số tiền 2.500.000 đồng.
Chỉ 30 phút sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã bắt được thủ phạm.
Đó là Nguyễn Tất Thảo, sinh năm 1994, trú tại xóm 6, xã Tân Sơn, huyện Đô Lương, Nghệ An.
Tăng vật thu giữ gồm một khẩu súng tự chế, bên trong có một viên đạn trì, một điện thoại di động.
Số tiền hơn 2,5 triệu đồng, một xe mô tô và một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Tất Thảo đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, theo quyết định ký ngày 30 tháng 8 năm 2022 của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Thì hôm nay mùng 1 tháng 9, 2.434 phạm nhân đang chấp hành án phạt tù.
Và ba người đang được tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù.
Một người đang được hoãn chấp hành án phạt tù sẽ được hưởng đặc xá tha tù trước thời hạn.
Sáng nay, trại tạm giam Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tổ chức công bố quyết định của Chủ tịch nước.
Về việc đặc xá tha tù trước thời hạn cho người bị kết án phạt tù có thời hạn, tù chung thân.
Dịp 2 tháng 9 năm nay, có 8 phạm nhân đang chấp hành án phạt tù tại đơn vị này được đặc xá tha tù trước thời hạn.
Trại giam Xuân Hà đóng chân trên địa bàn xã.
Lưu Vĩnh Sơn, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh cũng đã tổ chức lễ công bố quyết định đặc xá năm 2022 của Chủ tịch nước.
Cho 25 phạm nhân đủ điều kiện đặc xá.
Tại lễ công bố, những người được đặc xá cũng đã được trao quyết định chứng nhận đặc xá.
Và trao căn cước công dân để làm hành trang cho họ, thuận lợi ngay khi trở về địa phương, tái hòa nhập cộng đồng.
Cũng trong sáng nay, Công an tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ công bố quyết định đặc xá của Chủ tịch nước năm 2022.
Cho 6 phạm nhân đang chấp hành án phạt tù tại trại tạm giam công an tỉnh.
Sau lễ công bố, cán bộ trại giam công an tỉnh đã hoàn tất các thủ tục cần thiết để các phạm nhân trở về địa phương.
Trình diện, khai báo, từng bước tái hòa nhập cộng đồng và ổn định cuộc sống.
Thông tin về phiên tòa xét xử vụ án mua bán sử dụng ma túy tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Trưa ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đưa ra phán quyết sơ thẩm đối với 10 bị cáo.
Trong vụ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy xảy ra tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Trong đó có hai bị cáo bị xử tử hình.
Hội đồng xét xử cũng kiến nghị Công an Hà Nội tiếp tục điều tra sai phạm nếu có.
Của một số lãnh đạo, cán bộ Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 tại thời điểm để xảy ra vụ án, tránh bỏ lọt tội phạm.
Theo hồ sơ vụ án, cuối năm 2018, Nguyễn Xuân Quý không mắc bệnh tâm thần.
Nhưng bị bắt buộc chữa bệnh tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Năm 2020, Quý lợi dụng sơ hở của nhân viên y tế, đánh một chìa khóa riêng để tự do đưa người lạ vào nơi điều trị.
Nhằm mua bán tổ chức sử dụng ma túy.
Bị cáo còn cải tạo căn phòng ở bệnh viện, lắp hệ thống loa công suất lớn, đèn nháy và bàn DJ để tổ chức bay lắc.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Xuân Quý, 39 tuổi, ở huyện Thanh Trì, tổng hợp mức án tử hình.
Về các tội mua bán trái phép chất ma túy, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bị cáo Nguyễn Văn Ngọc cũng lĩnh án tử hình về hai tội mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong hai ngày 30 và 31 tháng 8, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên sơ thẩm xét xử Đinh Hồng Hải.
Trú tại quận 1 về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đã dùng sổ đỏ ở khu nhà ở phường Bình An, quận 2.
Bán cho các hộ dân để đảm bảo các khoản vay, chiếm đoạt của một doanh nghiệp và 5 cá nhân hơn 264 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng kinh doanh nhà Tân Hồng Uy.
Được Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm cấp giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh lần đầu.
Ngày 11 tháng 1 năm 1999, người đại diện theo pháp luật công ty là Đinh Hồng Hải làm giám đốc.
Ngày 30 tháng 6 năm 2004, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh có quyết định số.
V giao 14.753,66 m hai đất cho công ty Tân Hồng Uy để đầu tư xây dựng khu nhà ở phường Bình An, quận 2, tp hcm.
Công ty Tân Hồng Uy đã đầu tư xây dựng xong cơ sở hạ tầng và ký hợp đồng chuyển nhượng hết 41 lô đất cho 31 hộ dân.
Đã thu tiền từ 90 đến 100% giá trị hợp đồng, tổng số tiền đã thu là 32,6 tỷ đồng.
Sau đó, ngày 11 tháng 10 năm 2005 và 17 tháng 10 năm 2011, Sở Tài nguyên Môi trường Tp Hcm.
Đã cấp 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đứng tên công ty Tân Hồng Uy với 41 lô biệt thự nhà liền kề.
Đến nay có 32 trên 41 lô đã được người dân xây nhà theo cấp phép.
Sở Xây dựng đã cấp 7 giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà cho 10 lô đất và đứng tên công ty Tân Hồng Uy.
Lợi dụng việc 41 lô đất được cấp 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên công ty Tân Hồng Uy.
Đinh Hồng Hải đã làm giả và sử dụng nghị quyết, biên bản họp hội đồng thành viên công ty Tân Hồng Uy và 34 lô đất.
Thuộc 15 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên công ty Tân Hồng Uy để thế chấp bảo đảm các khoản vay của mình.
Qua đó chiếm đoạt tiền cho vay của công ty cổ phần Otran miền Nam và 5 cá nhân với tổng số tiền 264,5 tỷ đồng.
Theo kế hoạch thì phiên tòa trên sẽ được tiếp tục xét xử vào ngày 5 tháng.
Chương trình tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị vừa bắt đối tượng Nguyễn Phúc Lĩnh, 36 tuổi.
Chú tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Do mâu thuẫn nên năm 2020, anh Nguyễn Văn Thái, 43 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai và vợ ly hôn.
Sau khi ly hôn, vợ Thái có quan hệ tình cảm với Lĩnh.
Thời gian gần đây, vợ chồng anh Thái quay lại sống chung với nhau như vợ chồng.
Nên Lĩnh không đồng ý, thường xuyên đe dọa anh Thái và vợ.
Đến ngày 26 tháng 7, Lĩnh lẻn vào nhà anh Thái ở xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất.
Dùng dao đâm anh Thái trọng thương rồi bỏ trốn.
Bị lực lượng công an bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang cho biết.
Qua tiến hành kiểm tra, phát hiện hai đối tượng gồm Nguyễn Thị Lương và Nguyễn Mỹ Phước.
Cùng chú tại tỉnh Nghệ An có hành vi cho vay lãi nặng.
Qua kiểm tra, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ tăng vật gồm 3 thẻ cho vay.
Hai hợp đồng cho vay 2 triệu đồng, một dao bấm và một số tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu làm việc, hai đối tượng khai nhận hành vi cho vay lãi nặng.
Trên địa bàn tỉnh Long An và huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang với lãi suất là 30% một tháng.
Trước đó vào ngày 24 tháng 8, cũng trên địa bàn huyện Châu Thành.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra và làm việc với Võ Văn Màu.
chú tỉnh Long An về hành vi cho vay lãi nặng.
Đối tượng Màu thừa nhận đã cho 10 người vay tiền từ 1 triệu đồng đến 15 triệu đồng.
Lãi suất 30% một tháng.
Thưa quý vị, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe ô tô tải và xe máy đã xảy ra trên quốc lộ 20.
Đoạn qua xã Gia Hiệp, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng, khiến cho hai phụ nữ tử vong tại chỗ.
Khoảng 14 h ngày 31 tháng 8, tại đèo Phú Hiệp, xã Gia Hiệp.
Chiếc xe tải biển số 49C 23671 do tài xế Hoàng Tấn Phong.
Đến khúc cua trên đèo Phú Hiệp thì bị mất lái, lật nghiêng xuống đường.
Khi lật nghiêng, chiếc xe tải đã đè trúng xe máy.
do chị đinh thị thanh tuyền điều khiển
Đinh Thị Thanh Tuyền điều khiển chở theo bà Vi Thị Kim Ngọc.
Cùng chú xã Tam Bố, huyện Di Linh đang đi theo chiều ngược lại.
Hậu quả là hai nạn nhân tử vong tại chỗ.
Chiếc xe tải hư hỏng nằm lật nghiêng bên đường.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay là ngày đầu nghỉ lễ dài ngày.
Dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Và trong sáng ngày hôm nay thì lưu lượng phương tiện tiếp tục gia tăng.
Do người dân về quê nghỉ lễ dẫn đến ùn tắc tại các cửa ngõ ra vào thủ đô. Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân. Ngay đầu giờ sáng, do cơn mưa to bất chợt khiến các tuyến đường.

Trí các chốt trực, điều tiết phân luồng từ xa, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến. Do cái sự việc là sáng ngày hôm nay trời mưa thì ban chỉ huy đội cũng đã cắt cử cán bộ 100% cán bộ chiến sĩ sáng ngày hôm nay.
Đã có mặt ở các địa điểm thường xuyên xảy ra ngập úng.
Cũng như là khi mà trời mưa thì lưu lượng giao thông di chuyển chậm.
Cũng đã có cán bộ chiến sĩ ở đấy để phân luồng từ xa.
Tại các bến xe, do người dân chủ động về từ chiều hôm qua.
Nên lượng phương tiện và hành khách cũng ít hơn.
Nhiều nhà xe thừa trống ghế.
Sau khi mọi hoạt động trở lại bình thường trong trạng thái bình thường mới.
Thì cái thói quen đi lại của người dân cũng đã thay đổi.
Thứ hai là các lượt xe ghép, xe limousine và xe đồng trá hình xuất hiện quá nhiều.
Nên đã ảnh hưởng rất lớn đến hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Nhìn chung, ùn tắc chỉ xảy ra tại các tuyến đường cửa ngõ của thủ đô.
Còn các tuyến đường ngày thường ùn tắc vào giờ cao điểm.
Trong buổi sáng nay lại thông thoáng.
Thưa quý vị, khu vực phố cổ Hà Nội có đặc điểm là có nhiều hộ kinh doanh.
Địa bàn phần lớn là nhà ống, nhà xây dựng từ nhiều năm.
Nằm sâu trong các ngõ nhỏ nên tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Một mô hình hay với nguyên tắc hoạt động trên tinh thần tự nguyện, tự giác, tự quản.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy với 5 hộ gia đình liền kề nhau.
Có quy chế hoạt động, có phương tiện phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đang được thực hiện thí điểm tại phường Hàng Gai, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đã và đang được đông đảo người dân đồng tình ủng hộ.
Phố Hàng Hòm, phường Hàng Gai được chọn là một trong những mô hình điểm.
Về tổ liên gia an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Đây là một trong những con phố được đánh giá có nguy cơ cao về cháy nổ.
Khi phần lớn người dân kinh doanh các mặt hàng là sơn, hóa chất và các loại dung môi.
phường hàng gai là một trong mười phường phố cổ
phường hàng gai là một trong mười phường phố cổ của quận hoàn kiếm
Với đặc thù là diện tích nhỏ, dân cư đông, có nhiều ngõ nhỏ sâu.
Đặc biệt là trên địa bàn phường Hàng Gai thì có tuyến phố Hàng Hòm.
Mà chúng tôi chọn để thực hiện thí điểm là tuyến phố mà kinh doanh hóa chất.
Chúng tôi rất là hy vọng với mô hình này thì vừa là có tác dụng là tuyên truyền.
Tập huấn cho người dân tất cả các kỹ năng, các cái biện pháp để phòng cháy trước.
Và chẳng may nếu mà có sự cố xảy ra.
Thì sẽ có đầy đủ các cái kỹ năng, các phương tiện để có thể là dập tắt đám cháy.
Hoặc là có thể là cứu thoát được chính bản thân mình cũng như người thân của mình.
Khi tôi bấm vào thì cả năm là đều kêu để biết là có cháy trong một trong năm nhà.
Người chạy hoặc là cứu.
Chẳng may có những sự cố thì mọi người có thể là chủ động hơn trong việc phòng cháy chữa cháy.
Mỗi gia đình được trang bị một bình chữa cháy xách tay và một dụng cụ phá rỡ.
Các phương tiện này được lực lượng chức năng tư vấn.
Cho người dân để ở nơi dễ thấy, dễ lấy.
Cùng với đó, mỗi hộ cũng được lắp đặt một chuông báo cháy tại tầng một tòa nhà.
Lắp đặt hai nút ấn báo cháy, một nút ấn ở trong nhà, một nút ấn ở ngoài nhà.
Ở vị trí phù hợp tại mỗi hộ gia đình.
Bên cạnh đó, các thành viên hộ gia đình trong tổ liên gia.
Được hướng dẫn và cài đặt sử dụng thành thạo app báo cháy.
Từ khi tham gia vào tổ liên gia.
Thì là tôi được.
Biết nhiều, tiếp xúc nhiều với cả những cái phương pháp phòng cháy chữa cháy.
Và được cài cái app báo cháy thì là.
Đúng là sẽ rất tiện lợi.
Và sự cố xảy ra thì chúng tôi đã sử dụng thành thạo.
Thành thạo những cái phương pháp và có thể tự cứu được hoặc là giúp anh chàng bên cạnh.
Cái mô hình này khi mà được triển khai và lan tỏa.
Thì nhân dân trên địa bàn nhận thức được.
Cái tầm quan trọng và ý nghĩa của cái mô hình này.
Từ cái thực tế của cái mô hình này thì sẽ rút ra các cái bài.
Kinh nghiệm để sau đấy thì khi mà triển khai vào trong các cái ngõ bên trong.
Thì nó sẽ có cái thuận lợi hơn và nó đáp ứng đúng yêu cầu và tiêu chí là.
Làm sao đấy nhân dân luôn chủ động trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Quan trọng nhất là khi xảy ra sự cố.
Việc chữa cháy với lực lượng tại chỗ là điều kiện quan trọng giúp khống chế nhanh nhất ngọn lửa.
Vì vậy, mô hình đã cho thấy sự nhanh chóng khi hệ thống phòng cháy chữa cháy của tổ liên gia.
Được liên kết với nhau và các hộ sẽ đỡ rủi ro hơn khi có cháy xảy ra.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân được thuận lợi.
An toàn dịp nghỉ lễ, cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội cũng đã ra quân.
Xử lý vấn nạn xe dù bến cóc và xử phạt nghiêm những trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Bên cạnh việc phân luồng giảm ùn tắc giao thông.
Đội cảnh sát giao thông số 6 đã tăng cường 100% quân số, bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát.
Xử lý triệt để hạn chế tối đa xe dù, xe dừng đỗ đón trả khách sai quy định trên tuyến đường Phạm Hùng.
Và dọc bến xe Mỹ Đình. Kiên quyết xử lý các tụ điểm xe vận tải hành khách vi phạm đón trả khách theo quy định.
Các điểm trông giữ phương tiện không phép có dấu hiệu thành lập bến cóc, xe hợp đồng hoạt động như tuyến cố định.
Và xe taxi gian lận cước tại các nút giao thông trọng điểm, tuyến đường cửa ngõ ra vào thủ đô.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội tập trung kiểm tra, xử lý vi phạm xung quanh bến xe khách.
Trung tâm thương mại, bệnh viện, tuyến đường tiếp nối bến xe khách, vi phạm trật tự đô thị.
Trông giữ phương tiện giao thông xung quanh khu vui chơi, giải trí, đền, chùa.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Thanh Thủy của tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Việt Cảnh.
Sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Hưng Hóa, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ, về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Còn về tội cưỡng đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Tiến Dần, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Cát Trù, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Lê Hồng Sơn, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại xã Đỗ Sơn, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m61 và có nốt ruồi cách 1 cm.
Dưới sau đầu mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.